Tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phen Khâm Phan Tụi, quốc tịch Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính, đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.